Trong khuôn khổ chuyến công tác tại Việt Nam, chiều ngày 19 tháng 7, đồng chí Thượng tướng Sẻng Nuôn Xanh Nha Lạt.
Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và làm việc tại thành phố Đà Nẵng.
Đón tiếp đoàn có đồng chí Trương Quang Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy.
Cùng đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Tại buổi tiếp, đồng chí Trương Quang Nghĩa thông báo những kết quả đạt được.
Thông qua mối quan hệ hợp tác giữa Đà Nẵng, Lào trong thời gian vừa qua.
Đến nay, thành phố Đà Nẵng đã ký kết với các địa phương của Lào 30 bản ghi nhớ về hỗ trợ kinh phí.
Tập trung vào các lĩnh vực như giáo dục và đào tạo, nông nghiệp, quy hoạch.
Năm 2017, kim ngạch xuất khẩu của Đà Nẵng sang Lào đạt hơn 36,5 triệu đô la Mỹ.
Và hiện có 4 doanh nghiệp của Đà Nẵng đang đầu tư tại Lào.
Phó Chủ tịch Quốc hội Lào Sẻng Nuôn Say Nha Lạt cảm ơn sự giúp đỡ của Đà Nẵng nói riêng.
Và Việt Nam nói chung đối với công cuộc xây dựng đất nước thời kỳ mới.
Đặc biệt là giúp đỡ trong công tác tổ chức hoạt động Hội đồng nhân dân cấp tỉnh.
Bởi Lào mới tái lập cơ quan dân cử cấp tỉnh vào năm 2016 sau nhiều năm gián đoạn.
Phó Chủ tịch Quốc hội Lào mong muốn Đà Nẵng sẽ quan tâm đầu tư vào lĩnh vực.
Vốn đang là thế mạnh của Đà Nẵng, qua đó thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Vun đắp thêm tình đoàn kết hữu nghị truyền thống đặc biệt giữa hai nước.